Trong thời gian gần đây, tình hình thời tiết thiên tai sự cố diễn biến xảy ra liên tục.
Đặc biệt trong tình hình hiện tại cơn bão số 6 đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã và đang tập trung lực lượng, phương tiện nhằm nâng cao hiệu quả.
Sẵn sàng trong công tác cứu hộ cứu nạn, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Trong những năm gần đây, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã tiến hành kéo thành công 61 phương tiện.
Đưa gần 600 ngư dân về đất liền an toàn.
Riêng trong tháng 10 của năm nay, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan, đơn vị.
Tiếp nhận 72 thông tin tai nạn, sự cố phương tiện trên biển.
Điều động 4 lượt phương tiện cứu hộ 3 tàu với 25 ngư dân và hỗ trợ đưa một người bị nạn vào bờ điều trị. Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2 luôn xác định nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn ngư dân trên biển là nhiệm vụ chiến đấu thời bình, duy trì nghiêm các lực lượng thực hiện nhiệm vụ trên biển ngoài thì nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Tại khu vực đảo Lý Sơn và đảo Cồn Cỏ thì đã duy trì các tàu thuyền hoạt động.
Các tàu thuyền trực sẵn sàng ở tại khu vực cảng Kỳ Hà, Quảng Nam và cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Để sẵn sàng tham gia cứu hộ, cứu nạn ngư dân trên biển.
Thứ hai là phối hợp hiệp đồng với các lực lượng đã thường xuyên là hướng dẫn cho ngư dân.
Chấp hành nghiêm các quy định trong việc bảo đảm an toàn hàng hải.
Là thời gian trọng điểm về thiên tai và tai nạn trên biển.
Do vậy, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 luôn phối hợp chặt chẽ với các lực lượng biên phòng các tỉnh.
Ở khu vực duyên hải miền Trung.
Hiện Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam cũng đã thiết lập kênh thông tin thu canh tìm kiếm cứu nạn 24 trên 24 giờ.
Qua đó tuyên truyền phổ biến cách thức phòng trú ẩn khi gặp mưa bão.
Đồng thời hỗ trợ ngư dân xử lý những tình huống trên biển.